Để các vùng nuôi trồng thủy sản của người dân trên địa bàn không bị ảnh hưởng bởi các dự án trọng điểm ở vùng đông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa ban hành quyết định phê duyệt phương án sắp xếp nuôi trồng thủy sản vùng đông trên địa bàn tỉnh giai đoạn.
2019-2030. Theo phương án, diện tích nuôi trồng thủy sản tại vùng triều ven sông và vùng cát ven biển toàn tỉnh Quảng Nam gần 2.000 hecta.
Đến năm 2030, diện tích nuôi trồng công nghệ cao, nuôi thủy sản tập trung sẽ hình thành từ 10 đến 12 vùng.
Có quy mô từ 20 đến 100 hectare một vùng, với tổng diện tích 526 hectare, chủ yếu tập trung tại huyện Núi Thành và huyện Thăng Bình.
Ngoài ra, tỉnh Quảng Nam cũng quy hoạch khu sản xuất giống thủy sản tập trung tại xã Bình Nam thuộc huyện Thăng Bình.
Khu vực nuôi cá lồng bè nước lợ đến năm 2030 tại các vùng cửa sông, ven biển huyện Núi Thành với quy mô 1.000 lồng.
Vùng bãi triều phát triển nuôi các đối tượng.
Nhuyễn thể như nghêu, sò, hàu với quy mô khoảng 100 hectare tại các bãi triều ở xã Tam Hải và Tam Hòa thuộc huyện Núi Thành.